Về phía người sử dụng, khi mua nên ghi chép lại các thông tin trên bao bì phân bón.
Thậm chí giữ lại mẫu bao bì và phân bón để làm vật chứng khi có sự cố xảy ra.
Trường hợp cần thiết nên chủ động liên hệ trực tiếp với doanh nghiệp sản xuất hoặc đại lý phân phối.
Hoặc báo cho cơ quan chức năng như Cục Quản lý Thị trường, Thanh tra Nông nghiệp.
Đại công trường xây dựng sân bay quốc tế Long Thành đang tăng tốc tranh thủ thi công mùa khô.
Huy động lượng người và phương tiện tập trung làm việc rất lớn.
Điều này cũng đặt ra yêu cầu công tác đảm bảo an ninh an toàn cho dự án trọng điểm quốc gia.
Đặc biệt quan trọng này ngày càng nghiêm ngặt hơn.
Những công đoạn cuối cùng của hệ thống kiểm soát người ra vào tại cổng 2 vào đại công trường sân bay Long Thành.
Trên tuyến đường Hương Lộ 10 khẩn trương hoàn thành.
Đây cũng là cổng thứ hai được trang bị hệ thống camera, công nghệ AI nhận diện khuôn mặt.
Và quét mã QR tích hợp để kiểm soát người ra vào khu vực xây dựng sân bay.
Việc phối hợp của chúng tôi thì luôn luôn phối hợp rất là chặt chẽ.
Nhất là trong việc trao đổi thông tin tình hình liên quan đến an ninh trật tự.
Khi có vụ việc liên quan đến trật tự thì kịp thời thông tin cho các đơn vị để phối hợp xử lý.
Không để xảy ra những tình huống xấu, bị động bất ngờ.
Thời gian qua, để bảo đảm an ninh trật tự trong quá trình thi công dự án sân bay Long Thành.
Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp chặt chẽ với Ban Quản lý Dự án Sân bay Long Thành.
Cảng vụ miền Nam và các đơn vị liên quan tăng cường các biện pháp tuần tra kiểm soát trên khu vực công trường.
Duy trì tốt các kênh thông tin liên lạc, trao đổi và nắm bắt, nắm chắc cái tình hình của trên công trường.
Đặc biệt là yêu cầu các cái đơn vị thi công là rà soát, kiểm tra, đảm bảo, tự đảm bảo cái an ninh trật tự của mình trước.
Và sau đó phải thường xuyên trao đổi thông tin, cập nhật tình hình đối với các lực lượng.
Từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện 14 vụ vi phạm pháp luật.
Trong đó 5 vụ trộm cắp tài sản, 4 vụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện nay, toàn bộ công trường có khoảng 5.000 người đang làm việc và theo kế hoạch từ tháng 10 tới.
Sẽ tăng lên khoảng 20.000 người nên việc kiểm soát đòi hỏi ngày càng nghiêm ngặt.
Vì đây là một công trình tập trung rất đông người mà ở rất nhiều nơi.
Cho nên là chúng tôi rất quan tâm vấn đề mà quản lý con người tại khu vực này.
Thứ hai là vấn đề liên quan đến trộm cắp ở khu vực này.
Bởi vì đây là một cái dự án lớn mà hiện nay là cái công tác quản lý nó còn rất nhiều cái.
Trước nguy cơ phát sinh một số loại tệ nạn trộm cắp tài sản hiện nay trên khu vực rộng lớn thi công sân bay Long Thành.
Lực lượng chức năng đã chủ động tăng cường các biện pháp nghiệp vụ phòng ngừa.
Và quyết liệt đấu tranh phát hiện ngăn chặn từ sớm từ xa.
Sau thời gian theo dõi và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an, Công an nước bạn Lào.
Và các đơn vị liên quan vừa phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Lẩn trốn 22 năm tại nước bạn Lào.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Lương Văn Bún sinh năm 1981, chú huyện Tương Dương.
Truy nã về tội giết người và Lê Văn Điền sinh năm 1968, chú huyện Con Cuông.
Truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào năm 2002, do mâu thuẫn đất đai, Lương Văn Bún đã dùng súng bắn tử vong một người đàn ông trú cùng bản.
Sau khi gây án, đối tượng này đã đưa vợ con bỏ trốn sang Lào theo đường tiểu ngạch.
Còn đối tượng Lê Văn Điền, sau khi biết đồng bọn trong cùng vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy bị bắt cũng đã bỏ trốn, tránh sự truy bắt của cơ quan chức năng.
Quá trình sinh sống tại Lào, hai đối tượng đã gặp quen biết nhau.
Để che giấu tung tích lai lịch, hai đối tượng đã thay tên đổi họ, thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Sinh sống tại các khu vực đồi núi hẻo lánh có mật độ dân cư thưa thớt.
Nhằm tránh sự phát hiện bắt giữ của cơ quan chức năng.
Sau thời gian áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 4 tháng 4 năm 2024.
Tại thành phố Viêng Chăn, Lào, Phòng Cảnh sát hình sự Công an Nghệ An đã chủ trì phối hợp.
Với các đơn vị liên quan bắt thành công hai đối tượng trên.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đã di lý hai đối tượng trên về công an Nghệ An để xử lý theo quy định của pháp luật.